Các yếu tố nguy cơ gây ung thư miệng và lời khuyên từ bác sĩ.
Ung thư khoang miệng là một tổn thương ác tính xuất hiện tại vùng khoang miệng bao gồm.
Lưỡi, lợi hàm trên, khẩu cái và môi, lợi hàm dưới, niêm mạc má, sàn miệng.
Hiện nay có nhiều yếu tố nguy cơ liên quan đến ung thư khoang miệng đã được công bố.
Trong đó chủ yếu là do các yếu tố như tổn thương niêm mạc do nhiễm trùng.
Viêm quanh răng, viêm xoang hàm, nhiễm virus, các virus viêm gan HPV.
Thuốc lá, rượu bia kích thích cơ học, răng có bờ sắc cạnh, răng giả chất lượng kém.
Kích thích hóa học, chất cay, thực phẩm có hàm lượng muối cao, tuổi cũng là một yếu tố nguy cơ.
Tuy nhiên, trong những yếu tố này, thuốc lá và rượu bia là hai yếu tố có mối liên quan.
Phổ biến nhất với ung thư khoang miệng.
Các nghiên cứu cho thấy thuốc lá là kẻ thù của mọi bệnh tật.
Trong đó đã xác định 72 chất gây ung thư trong hơn 4.000 chất hóa học có trong khói thuốc lá.
Khác với thuốc lá, rượu hay ethanol không phải là chất gây ung thư.
Tuy nhiên, các nghiên cứu cũng đã ghi nhận rượu là chất gây ung thư.
Vì sản phẩm chuyển hóa acetaldehyde sinh ra trong cơ thể từ rượu.
Cơ chế gây ung thư có thể trực tiếp hoặc gián tiếp theo các tương tác sinh học khác nhau.
Để định lượng yếu tố nguy cơ của rượu tới ung thư khoang miệng.
Các tác giả nghiên cứu cho rằng nếu uống rượu nhiều sẽ có nguy cơ cao.
Với cốc rượu là 90 ml thì nguy cơ ung thư miệng là rất cao.
Hơn nữa, nếu một ai đó nghiện cả rượu và thuốc lá.
Nguy cơ mắc bệnh càng tăng lên do tác dụng cộng hợp.
Từ các chất gây ung thư sinh ra hai yếu tố nguy cơ trên.
Ngoài ra, nhiễm virus herpes, HPV, hội chứng Xeroderma, thiếu máu Fanconi.
Hay các tổn thương tiền ung thư khác trong khoang miệng như bạch sản, hồng sản.
Viêm nấm Candida quá sản mạn tính, các vết loét do sang chấn liên tục kéo dài.
Sẽ làm tăng nguy cơ mắc ung thư khoang miệng.
Theo bác sĩ Hoàng Đào, để phòng bệnh bằng cách loại trừ các nguy cơ này.
Người bệnh có thể phòng tránh ung thư miệng hiệu quả hơn.
Ngoài ra, để phòng và phát hiện sớm hiệu quả ung thư khoang miệng.
Cần giữ vệ sinh răng miệng vì tình trạng răng miệng kém vệ sinh.
Có thể dẫn đến giảm khả năng miễn dịch của cơ thể trong việc chống lại các tế bào ung thư.
Bởi vậy, việc giữ gìn vệ sinh răng miệng là rất quan trọng để phòng tránh bệnh ung thư miệng.
Cần đánh răng và dùng chỉ nha khoa để xỉa răng thường xuyên sau mỗi bữa ăn.
Và cần thực hiện kiểm tra sức khỏe răng miệng định kỳ ít nhất 2 lần một năm.
Duy trì chế độ ăn uống lành mạnh kết hợp với hoạt động thể dục thể thao.
Giúp cho cơ thể tăng sức miễn dịch, bảo vệ cơ thể trước nguy cơ bệnh tật.
Để tăng cường sức khỏe và ngừa nguy cơ ung thư khoang miệng.
Bạn cần nhiều loại trái cây và rau quả trong chế độ ăn hàng ngày.
Các vitamin và chất chống oxy hóa chứa trong các loại thực phẩm này.